Với mục đích cung cấp hàng hóa chất lượng cho bà con ở các địa bàn vùng nông thôn, vùng sâu vùng xa.
Trong thời gian qua, tỉnh Hà Tĩnh đã đẩy mạnh thực hiện phong trào đưa hàng Việt Nam về nông thôn.
Chương trình này đã góp phần hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Xã biển Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, sau các trận bão lũ vừa qua, đời sống người dân vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Việc tiếp cận các hàng hóa chất lượng cũng không phải dễ dàng.
Chính vì vậy khi các chuyến bán hàng lưu động đến với chợ Thạch Kim, bà con nơi đây rất vui mừng phấn khởi. Khi đi mua hàng ở siêu thị thì là giá cả nó phù hợp bởi vì có niêm yết giá cả.
Và thứ ba nữa là bà con chúng ta rất là yên tâm về cái chất lượng sản phẩm rất là đa dạng và phong phú của siêu thị. Ngoài sản phẩm phong phú đa dạng thì tỉnh Hà Tĩnh cũng tăng cường kiểm soát về vấn đề chất lượng hàng hóa khi đến tay người tiêu dùng. Trong năm
Năm 2017 vừa qua, hệ thống siêu thị Copmark Hà Tĩnh đã thực hiện được trên 60.
Chuyến bán hàng lưu động ở các địa phương vùng sâu, vùng xa, vùng nông thôn trên địa bàn Hà Tĩnh.
Không chỉ dịp lễ Tết mà mỗi tuần, hàng tháng, người dân đều có thể tiếp cận với các loại hàng hóa chất lượng.
Siêu thị Co.opmart Hà Tĩnh cũng đã tăng cường số chuyến bán hàng lưu động về cho phục vụ bà con vùng sâu vùng xa.
Thì hiện nay bình quân là cứ một tuần đơn vị phục vụ 4 chuyến bán hàng lưu động ở khắp các huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Hà Tĩnh mình.
Thì bên cạnh đó thì phía Coopmart Hà Tĩnh cũng thực hiện các cái chương trình khuyến mại cho bà con.
Qua những chuyến bán hàng lưu động này, có thể thấy thói quen tiêu dùng của người dân ở các vùng nông thôn đang dần thay đổi.
Việc sử dụng các loại hàng hóa cũng được bà con lựa chọn một cách kỹ càng hơn.
Từ đó không chỉ góp phần kích cầu tiêu dùng hàng Việt Nam mà còn đẩy lùi nạn hàng giả, hàng nhái ở các địa bàn vùng nông thôn.